Tối qua mùng 6 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của tỉnh Hải Dương cho biết.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương đã lấy mẫu xét nghiệm đối với một bệnh nhân.
Trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng khi đến thăm khám tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Kết quả xét nghiệm xác định bệnh nhân dương tính lần một với virus sars cov hai.
Đây là ca bệnh có lịch trình đi lại phức tạp qua nhiều tỉnh thành từ ngày 20 tháng 7.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Hải Dương đã báo cáo hồ sơ ca bệnh.
Đồng thời khẩn trương truy vết các trường hợp tiếp xúc F1, F2 trên địa bàn ngay trong đêm ngày 6 tháng 8.
Yêu cầu người dân bắt buộc đeo khẩu trang từ ngày bảy tháng 8, đóng cửa các hàng quán vỉa hè, các dịch vụ không thiết yếu.